Điện Biên điểm hẹn hòa bình là chủ đề chương trình văn nghệ đặc biệt.
Chào mừng kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Do Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Tổ chức vào tối qua, ngày năm tháng 5, tại quảng trường mùng 7 tháng 5.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tham dự chương trình có các đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, lãnh đạo tỉnh Điện Biên qua các thời kỳ.
Và hàng trăm cựu chiến binh là chiến sĩ Điện Biên đã từng tham gia trận đánh 56 ngày đêm.
Điện Biên điểm hẹn hòa bình gồm 3 nội dung: điểm hẹn tháng 5.
Điểm hẹn lịch sử và điểm hẹn hòa bình, giúp khán giả nhìn lại những dấu mốc.
Của 65 năm trước tại Điện Biên Phủ.
Chương trình để lại nhiều cung bậc cảm xúc, ấn tượng trong lòng người xem.
Lần đầu tiên, chương trình tạo ra một điểm hẹn lịch sử để các nhân chứng Việt Nam và Pháp.
Cùng hẹn gặp tại Điện Biên, tìm lại nhau qua ký ức, kết nối với nhau bằng những trải nghiệm của hiện tại.
Những câu chuyện trong chương trình còn có sự đồng hành của thế hệ con cháu.
Những người chưa từng đi qua cuộc chiến.
Thông qua cuộc hẹn Điện Biên điểm hẹn lịch sử, dòng mạch lịch sử được trao truyền từ thế hệ này.
Sang thế hệ sau bằng tình yêu và sự thấu hiểu về những giá trị của dân tộc và hòa bình.